Các cơ quan ban ngành của địa phương, của chính quyền địa phương, Ủy ban nhân dân các cấp.
Và các đơn vị của đường sắt để tập trung nguồn lực đảm bảo về an toàn tính mạng.
Cũng như là tài sản của hành khách tốt nhất.
Dự báo trong sáng nay sẽ còn nhiều hành khách từ các tỉnh đổ về Thành phố Hồ Chí Minh.
Để bắt đầu ngày làm việc đầu tiên.
Do vậy, các bến xe, nhà ga vẫn sẵn sàng các phương án đảm bảo mọi nguồn lực.
Đảm bảo công tác an toàn, an ninh trật tự, tăng cường bảo vệ để phục vụ tốt nhất.
Việc di chuyển của người dân.
Chuyển sang một thông tin văn hóa, trong ngày 10 tháng 2.
Liên hoan phim châu Á Osaka năm 2019 đã công bố lịch hoạt động chính thức.
Năm nay hai bộ phim Việt là Hai Phượng và Hùng Papa và Con Gái.
Được lần lượt lựa chọn tranh giải và trình chiếu bế mạc.
Liên hoan phim châu Á Osaka lần thứ 14 sẽ khai mạc vào ngày 8 tháng 3.
Năm 2019 bằng bộ phim Brandon: The Comings and Goings on a Kyoto Tram.
Tạm dịch Stranded, hành trình khứ hồi của chuyến tàu Kyoto.
Liên hoan sẽ kéo dài đến hết ngày 17 tháng 3 và được khép lại bằng bộ phim Việt Nam.
Mới nhất của đạo diễn người Nhật Kano Chiai, bộ phim Hồn Papa da con gái.
Bốn bộ phim tham gia tranh giải thưởng lớn năm nay đến từ 11 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á.
Như Trung Quốc, Nhật Bản, Hồng Kông, Đài Loan, Philippines, Hàn Quốc, Sri Lanka.
Ấn Độ, Thái Lan và Việt Nam.
Bộ phim Việt được chọn tranh giải là Hai Phượng của đạo diễn Lê Văn Kiệt.
Với sự tham gia diễn xuất chính của Ngô Thanh Vân.
Mặc dù Hai Phượng Fury sẽ được công chiếu trước tại Việt Nam vào cuối tháng 2 này.
Bộ phim vẫn đủ điều kiện tham gia liên hoan.
Bởi Liên hoan phim châu Á Osaka năm 2019 lựa chọn các tác phẩm hoàn thành.
Sau ngày 1 tháng 10 năm 2017 và chưa được trình chiếu tại Nhật Bản.
Liên hoan phim châu Á Osaka được khởi động từ năm 2005 với tiền thân là Liên hoan phim Nhật Hàn.
Tên gọi hiện nay được đặt lại từ năm 2016 để mở rộng cơ hội tham.
Gia giao lưu của nhiều nhà làm phim trong khu vực châu Á.
Là một nghề được duy trì hàng trăm năm, sơn mài không chỉ là một nghề lâu đời.
Mà còn là một bộ môn nghệ thuật thể hiện giá trị truyền thống và tính sáng tạo của người Việt.
Trong đó có sự bảo tồn và giữ gìn văn hóa dân tộc đậm nét.
Làng sơn mài Tương Bình Hiệp thuộc phường Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một.
Cách trung tâm thành phố Thủ Dầu Một chừng 7 km về hướng Bắc.
Hàng trăm năm qua, các thế hệ nghệ nhân nơi đây đã dày công bảo tồn và phát triển nghề truyền thống mà cha ông để lại.
Ngày nay, nơi đây còn là địa chỉ tham quan, du lịch hấp dẫn, thu hút đông đảo du khách khắp nơi tìm đến mỗi khi về với vùng đất Bình Dương.
Theo Gia Định Thành Thống Chí của Trịnh Hoài Đức thì nghề sơn mài ở Bình Dương có từ thế kỷ 17.
Do di dân từ miền Trung, miền Bắc mang theo vào vùng đất mới.
Giới.
ngoài việc khai khởi

sinh cơ lập nghiệp
Lớp.
Cư dân đầu tiên trên vùng đất mới còn bắt tay vào làm tranh sơn mài trong những lúc nông nhàn.
Những hình ảnh cây đa, bến nước, mái đình, tre làng được tái hiện trên tranh phần nào giúp cho họ vơi đi nỗi nhớ quê nhà.
Trải qua nhiều thế hệ, bao thăng trầm của thời cuộc, nhưng những sản phẩm sơn mài nơi đây vẫn giữ được nét đẹp truyền thống vốn có.
Đó là sự tinh xảo, thanh thoát, mang đậm tính cách Á Đông.